Tại Hà Nội, nhân kỷ niệm 58 năm ngày thành lập ngành du lịch Việt Nam, Tổng cục Du lịch phối hợp với Hiệp hội Du lịch Việt Nam.
Tổ chức lễ vinh danh doanh nghiệp du lịch hàng đầu và trao tặng giải thưởng du lịch Việt Nam năm 2018.
Đến dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo nhà nước về du lịch.
Giải thưởng du lịch Việt Nam là giải thưởng uy tín nhất của ngành du lịch.
Nhằm tôn vinh các tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân có đóng góp tích cực cho sự phát triển du lịch Việt Nam.
Từng bước xây dựng thương hiệu du lịch quốc gia, thúc đẩy du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của đất nước.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã vinh danh và trao các giải thưởng.
Doanh nghiệp kinh doanh lữ hành quốc tế hàng đầu đón khách du lịch vào Việt Nam.
Doanh nghiệp kinh doanh lữ hành nội địa hàng đầu Việt Nam.
Khách sạn 5 sao hàng đầu Việt Nam.
Khách sạn 4 sao hàng đầu Việt Nam.
Năm doanh nghiệp kinh doanh vận chuyển khách du lịch bằng ô tô hàng đầu Việt Nam.
Nhà hàng ăn uống phục vụ du khách du lịch hàng đầu Việt Nam.
Điểm đến du lịch hàng đầu Việt Nam.
Sân gôn hàng đầu Việt Nam.
Tập đoàn đầu tư và kinh doanh du lịch có đóng góp lớn cho sự phát triển của ngành du lịch Việt Nam năm 2018.